Thưa quý vị, ngày hôm nay, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an thông báo kết quả điều tra, xử lý vụ án hình sự về tội thao túng thị trường chứng khoán và lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC, Công ty Cổ phần Chứng khoán Post, Công ty Cổ phần Xây dựng Pharos và các công ty liên quan do Trịnh Văn Quyết, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC và đồng phạm thực hiện.
Quá trình điều tra đến nay có đủ căn cứ xác định trong thời gian từ ngày 26 tháng 5 năm 2017 đến ngày 10 tháng 1 năm 2022, Trịnh Văn Quyết, Chủ tịch Tập đoàn FLC chỉ đạo Trịnh Thị Minh Huế, em gái Quyết, cùng đồng phạm thực hiện hành vi thao túng thị trường chứng khoán đối với 5 mã cổ phiếu AMD, HAI, GAB, FLC, ART, thu lợi bất chính hơn

Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã làm rõ hành vi phạm tội và ra quyết định khởi tố đối với Trịnh Văn Quyết, Trịnh Thị Minh Huế và 18 bị can khác về tội thao túng thị trường chứng khoán.
Trong thời gian từ năm 2014 đến năm 2016, với mục đích chiếm đoạt tiền của nhà đầu tư trên thị trường chứng khoán, Trịnh Văn Quyết chỉ đạo thuộc cấp và các cá nhân có liên quan thực hiện lập và ký khống hồ sơ chứng từ góp vốn khống, làm tăng khống vốn chủ sở hữu của công ty để bán chiếm đoạt hơn 3.620 tỷ đồng của các nhà đầu tư.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã làm rõ hành vi phạm tội và ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can đối với 4 bị can.
Gồm Trịnh Văn Quyết, Trịnh Thị Minh Huế, Trịnh Thị Thúy Nga, Hương Trần Kiều Dung.
Ra quyết định khởi tố bị can đối với một bị can Nguyễn Thiện Phú về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngày 28 tháng 10, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an ban hành kết luận điều tra vụ án hình sự.
Và chuyển toàn bộ hồ sơ vụ án đến Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đề nghị truy tố Trịnh Văn Quyết và đồng phạm theo quy định của pháp luật.
Công an tỉnh Cao Bằng cũng vừa khởi tố ba bị can gồm Vũ Trung Hiếu, Hoàng Thị Thu Trang cùng chú tại tỉnh Cao Bằng.
Và Hoàng Ngọc Tuân, chú tại tỉnh Phú Thọ về hành vi cố ý làm lộ bí mật nhà nước.
Xảy ra trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2023 tại thành phố Cao Bằng.
Hiện đối tượng Tuân đang bị bắt tạm giam, còn Hiếu và Trang bị áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú.
Ngày 28 tháng 6 năm 2023, tại Hội đồng thi Trung học phổ thông thành phố Cao Bằng.
Trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2023, thí sinh Vũ Trung Hiếu đã có hành vi dùng điện thoại di động.
Chụp ảnh đề thi môn ngữ văn sau khi phát đề 15 phút và gửi cho Hoàng Thị Thu Trang qua ứng dụng Facebook Messenger.
Để nhờ Trang giải hộ.
Khi đó Hoàng Ngọc Tuân là bạn trai của Trang đăng nhập vào tài khoản Facebook của Trang, thấy hình ảnh đề thi đã lưu lại.
Và đăng tải lên trang Facebook cá nhân của Tuân. Đề thi sau đó đã bị lan truyền trên mạng.
Trang đã giải và gửi lại cho Hiếu đáp án một số câu hỏi trong đề thi, nhưng do giám thị coi thi nghiêm ngặt.
Nên Hiếu không thể mở điện thoại để xem đáp án.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Nguyên cũng vừa tuyên án với 33 bị cáo.
Trong vụ khai thác hơn 3 triệu tấn than lậu tại mỏ than Minh Tiến, huyện Đại Từ.
Đối với hai tội vi phạm quy định về khai thác tài nguyên và mua bán trái phép vật liệu nổ.
Bị cáo Châu Thị Mỹ Linh bị tuyên phạt tổng hình phạt là 19 năm tù giam, phạt bổ sung 200 triệu đồng.
Bị cáo Ngụy Quang Thuyên, quản lý tại mỏ than Minh Tiến, tổng hình phạt là 18 năm tù, phạt bổ sung 50 triệu đồng.
Bị cáo Doãn Thị Định, kế toán công ty Yên Phước chịu mức án 5 năm 6 tháng tù giam.
Đỗ Thị Luyến, nhân viên công ty Yên Phước, chịu mức án 5 năm tù.
Hai anh em Bùi Hữu Thanh và Bùi Hữu Giang, cổ đông công ty trách nhiệm hữu hạn Đông Bắc Hải Dương.
Chịu mức án lần lượt 36 tháng tù và 42 tháng tù. Mỗi bị cáo bị phạt bổ sung 200 triệu đồng.
Đối với tội danh thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, các bị cáo nguyên là lãnh đạo Sở Tài nguyên và Môi trường.
Gồm Nguyễn Thanh Tuấn, cựu giám đốc, chịu mức án 36 tháng tù.
Nguyễn Thế Giang, cựu phó giám đốc, chịu mức án 42 tháng tù.
Hai bị cáo Cao Sĩ Linh, chuyên viên phòng khoáng sản và Lại Trung Hiếu, Phó Chánh thanh tra Sở Tài nguyên và Môi trường.
Cùng chịu mức án 36 tháng tù. Những bị cáo còn lại bị tuyên phạt từ 9 tháng tù cho hưởng án treo đến 54 tháng tù giam.
Liên quan tới việc hàng trăm người tụ tập phản đối xây bến số 3.

Cơ quan công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự gây dối trật tự công cộng.
Căn cứ tài liệu điều tra thu thập được, Công an thị xã Nghi Sơn Thanh Hóa vừa ra lệnh khám xét khẩn cấp chỗ ở.
Đối với Cao Thị Lĩnh, sinh năm 1991, trú tại thôn Hà Đông, xã Hải Hà.
Sau khi khám xét, công an cho biết đã thu giữ nhiều tài liệu liên quan tới việc tổ chức kích động đông người chống đối xây dựng cảng.
Ngoài Cao Thị Lĩnh, cơ quan công an cũng đã triệu tập một số người khác lên làm việc.
Như ANTV đã thông tin, từ ngày 18 đến ngày 23 tháng 10.
Một bộ phận người dân xã Hải Hà thường xuyên tập trung tại khu vực xây dựng bến số 3.
Dự án cảng container Long Sơn và trụ sở Ủy ban Nhân dân xã Hải Hà để thể hiện quan điểm không đồng thuận cho chủ đầu tư triển khai dự án.
Mặc dù đã được cấp ủy chính quyền đoàn thể thị xã Nghi Sơn và xã Hải Hà liên tục tuyên truyền về ý nghĩa của dự án.
Chủ trương và cơ sở pháp lý xây dựng cảng, cũng như việc triển khai xây dựng dự án ít ảnh hưởng tới ngư trường khai thác.
Môi trường, tạo cơ hội.
Phát triển kinh tế địa phương và việc làm cho người dân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng cũng vừa ra quyết định khởi tố vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ xảy ra tại công ty Bảo Việt Cao Bằng và ra quyết định khởi tố tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở.
Nơi làm việc đối với Hoàng Thị Minh Hiền, sinh năm 1973, trú tại phường Hợp Giang, thành phố Cao Bằng.
Là giám đốc công ty Bảo Việt Cao Bằng.
Nhận được nguồn tin.
Phản ánh của quần chúng nhân dân về sai phạm trong công tác thu chi tài chính của công ty Bảo Việt Cao Bằng.
Trong năm 2020-2021, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an Cao Bằng đã tiến hành các biện pháp nghiệp vụ, điều tra xác minh.
Bước đầu lực lượng chức năng xác định công ty Bảo Việt Cao Bằng trực thuộc của Tổng công ty Bảo hiểm Bảo Việt.
Đã lợi dụng các quy định về việc các đại lý được thanh toán tiền hoa hồng, tiền hỗ trợ khi tham gia bán bảo hiểm.
Để kê khai các hợp đồng bảo hiểm do cán bộ công ty Bảo Việt trực tiếp khai thác.
Thành các bảo hiểm của các đại lý của công ty Bảo Việt Cao Bằng bán.
Sau đó làm thủ tục thanh toán tiền hoa hồng, tiền hỗ trợ, ký nhận tiền khống cho các đại lý.
Hành vi sai phạm trên của công ty Bảo Việt Cao Bằng gây thiệt hại cho Tổng công ty Bảo hiểm Bảo Việt hơn 1,8 tỷ đồng.
Thưa quý vị, như chúng tôi đã đưa tin trước đó, Công an quận Nam Từ Liêm vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với Phan Đình Hùng, sinh năm 2002.
Trú tại tỉnh Thừa Thiên Huế và Cao Văn Tuấn sinh năm 1993, trú tại tỉnh Bắc Giang để điều tra về tội sử dụng mạng máy tính.
Mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Điểm đặc biệt là nhóm đối tượng này đã tiếp tay cho tội phạm nước ngoài lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều nạn nhân.
Dù đã biết nhiều về các phương thức lừa đảo trên không gian mạng, song chị Lan Anh không ngờ có ngày mình lại trở thành nạn nhân.

Yêu cầu em là cung cấp bốn số cuối thẻ để nâng được cái hạn mức tín dụng đúng như với thẻ.
Sau đấy họ có một cái OTP gửi về máy.
Em đặt họ xong thì cái thẻ của em đã bị trừ một số tiền là 90.
Trước trình báo của người dân, Công an quận Nam Từ Liêm đã điều tra xác minh.
Và bắt giữ hai đối tượng liên quan là Phan Đình Hùng và Cao Văn Tuấn tại tp Hồ Chí Minh.
Tại cơ quan công an, đối tượng Hùng khai nhận từ đầu tháng 7 năm hai nghìn.
Đối tượng tham gia vào một nhóm có tên là nhóm 1TD trên ứng dụng Telegram.
Do đối tượng người Trung Quốc hiện đang cư trú tại Campuchia điều hành.
Lúc đầu là bên kia chỉ bảo gửi họ và tên, số điện thoại, địa chỉ nhận hàng, là chỉ việc là nhận hàng xong đi đem đi bán và chuyển tiền lại bên kia. Một thời gian sau thì bên kia là có hướng dẫn cách làm. Như các đối tượng ở nước ngoài là có gửi ảnh thẻ tín dụng, mặt trước mặt sau, với là thông tin thẻ, số tiền.
Sau khi gửi thì em có lên trang web là của Thế Giới Di Động mua điện thoại iPhone.
Bằng số tiền của thẻ, hạn mức thẻ.
Sau khi nhập xong thì em có bảo là có OTP chưa anh?
Và sau khi nói xong thì bên kia nó sẽ gửi OTP cho em.
Và khi em nhập OTP vào thì giao dịch thành công.
Sau đó em lấy được điện thoại đi tiêu thụ.
Xong là trả về bên kia số tiền còn lại, còn em giữ lại 10 tấm.
Đối tượng hiện nay khai nhận đối tượng cũng không nhớ rõ chính xác.
Nhưng mà khoảng từ 250 đến 300 cái máy điện thoại các đối tượng mua sử dụng.
Chủ yếu là của hãng iPhone.
Các đối tượng này sau khi mà mua xong, các đối tượng này bán với giá thấp hơn.
Để tiêu thụ và lấy số lượng tiền này chuyển ra nước ngoài.
Với thủ đoạn này, các đối tượng đã chiếm đoạt.
Của rất nhiều cá nhân trên cả nước, ước tính số tiền chuyển ra nước ngoài.
Lên đến nhiều tỷ đồng.
Cơ quan công an khuyến cáo người dân, các đối tượng lừa đảo thường sử dụng.
Đầu số 028 được cấp tại Việt Nam để thực hiện các cuộc gọi, nhắn tin.
Từ nước ngoài về, giả mạo dịch vụ của ngân hàng trong nước.
Chính vì vậy, người dân cần cẩn trọng khi nghe máy liên quan đến mở thẻ.
Nâng mức hạn thẻ tín dụng để tránh bị chiếm đoạt quyền sử dụng thẻ cá nhân. Kính chào quý vị và các bạn. Thưa quý vị, trong triển

Tại địa bàn tỉnh Thái Nguyên. Khi ứng dụng eTax Mobile được triển khai tại Thái Nguyên từ cuối năm 2021, anh Lương Đình Khôi đã ngay lập tức cài đặt và sử dụng. Thông qua ứng dụng này, việc tra cứu cũng như kê khai thủ tục hành chính.
Liên quan đến thuế thu nhập cá nhân của anh trở nên thuận tiện và dễ dàng hơn.
Tôi thấy cái ứng dụng eTax Mobile nó rất là thuận tiện cho người nộp thuế.
Trước đây thì tôi phải mất rất nhiều thời gian để đến thực hiện các thủ tục về thuế.
Nhưng mà hiện tại thì mọi thứ nó thông suốt, chỉ cần khoảng vài phút thôi là chúng ta.
Tôi có thể nộp được thuế một cách đơn giản và nhanh gọn.
Tôi đánh giá rất là cao cái ứng dụng này.
Và mọi thứ hiện tại thì nó đã rất là thông suốt rồi.
Hiện Tổng cục Thuế và Bộ Công an đang kết nối triển khai sử dụng tài khoản.
Định danh điện tử đã được cấp tại hệ thống VNeID để đăng nhập vào eTax Mobile.
Nhằm đảm bảo xác thực thông tin người nộp thuế.
Việc cung cấp các dịch vụ thuế điện tử cho người nộp thuế là cá nhân, hộ kinh doanh.
Đã tạo ra sự kết nối chặt chẽ giữa cơ quan thuế với người nộp thuế.
Và tăng cường quản lý chặt chẽ hoạt động thu ngân sách nhà nước.
Bây giờ thì mình có thể là ngồi ở nhà hoặc là đi đâu mình cũng vẫn có thể nộp thuế được.
Mà ví dụ như gặp các vấn đề về các tờ khai có bị sai sót hay như thế nào.
Thì mình vẫn có thể liên hệ trực tiếp với cơ quan thuế.
Họ có thể giải đáp thắc mắc qua điện tử cho mình.
Nói chung là bây giờ rất thuận tiện hơn nhiều so với ngày trước.
Để tuyên truyền và hướng dẫn người dân sử dụng ứng dụng eTax Mobile.
Cục Thuế đã triển khai tuyên truyền với nhiều hình thức.
Như là đăng tin bài tuyên truyền, hướng dẫn cài đặt.
Sử dụng ứng dụng eTax Mobile trên trang website của Cục Thuế.
Rồi gửi tờ rơi giới thiệu về những lợi ích ứng dụng.
Và cách thức cài đặt sử dụng ứng dụng trên đến người nộp thuế.
Hỗ trợ người nộp thuế cài đặt sử dụng ứng dụng eTax Mobile tại bộ phận một cửa.
Hiện Cục Thuế tỉnh Thái Nguyên đang đẩy mạnh các giải pháp tuyên truyền.
Triển khai giải pháp hóa đơn điện tử khởi tạo từ máy tính tiền.
Tính đến tháng 9 năm 2023, Thái Nguyên đã có trên 70% doanh nghiệp.
Hộ kinh doanh triển khai giải pháp này.
Doanh nghiệp này đang áp dụng việc khởi tạo hóa đơn từ máy tính tiền là máy POS.
Đối với toàn bộ lĩnh vực vận chuyển hành khách công cộng của mình.
Nhờ đó, việc quản lý tài chính của doanh nghiệp cũng thuận tiện hơn.
So với việc quản trị thủ công trước đây vốn tốn nhiều chi phí và nguồn lực.
Trước đây chúng tôi làm vé giấy phải tính toán mất rất nhiều thời gian.
Và đặc biệt là việc kiểm kê kho vé.
Thì đến nay việc mà áp dụng cái hóa đơn từ máy tính tiền.
Thì nó sẽ ra được cái báo cáo doanh thu tức thì tại mọi thời điểm.
Đồng thời là sẽ truyền luôn lên cơ quan thuế ra thành vé điện tử.
Như vậy thì kế toán sẽ không phải mất thời gian tính toán về doanh số.
Không phải kiểm kê vé mà công ty thì không mất cái thời gian lưu trữ.
Không gian lưu trữ, tức là cái kho để lưu trữ cái cuống vé và số vé rất là lớn như thế.
Đồng thời nó cũng giảm cái thất thoát cho doanh nghiệp.
Theo báo cáo của Tổng cục Thuế, tính đến ngày 18 tháng 5.
Cả nước đã có 16.814 doanh nghiệp, hộ, cá nhân kinh doanh.
Đăng ký thành công việc sử dụng hóa đơn điện tử có mã của cơ quan thuế khởi tạo.
Từ máy tính tiền, tương ứng với 4,68 triệu hóa đơn và 222,8 tỷ đồng tiền thuế.
Vâng, thưa quý vị, đối với nhiệm vụ tiến tới là sử dụng mã định danh cá nhân.
Để thay thế cho mã số thuế, hiện nay Tổng cục Thuế đang xây dựng dự thảo.
Thông tư hướng dẫn về đăng ký thuế đối với cá nhân.
Khi triển khai sử dụng số định danh cá nhân thay cho mã số thuế.
Đây sẽ là cơ sở pháp lý quan trọng nhằm đảm bảo mỗi cá nhân.
Được cấp một mã số thuế duy nhất để sử dụng trọn đời.
Bên cạnh đó thì việc làm sạch, chuẩn hóa dữ liệu về thông tin mã số thuế của cá nhân.
Đã được cấp tại cơ sở dữ liệu của cơ quan thuế cũng đang được ngành thuế quyết liệt thực hiện.
Hiện Cục Thuế Thái Nguyên đang tiếp tục tiến hành giả soát và cập nhật thông tin mã số thuế.
Để đảm bảo đầy đủ, chính xác ba trường thông tin, họ tên, số căn cước công dân.
Hoặc số chứng minh nhân dân còn hiệu lực hoặc số định danh đối với cá nhân.
Chưa có căn cước công dân hoặc chứng minh nhân dân.
Ngày tháng năm sinh của cá nhân trùng khớp với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Trong đó 4 nhóm ưu tiên là người nộp thuế và người phụ thuộc thông qua các cơ quan chi trả.
Người nộp thuế là hộ kinh doanh, người nộp thuế sử dụng đất phi nông nghiệp.
Và nhóm người nộp thuế hoặc người phụ thuộc thực hiện các thủ tục hành chính thuế tại cơ quan thuế.
Quá trình rà soát thì nếu như cái cơ sở dữ liệu của mã số thuế cá nhân.
Mà trùng khớp với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Thì người nộp thuế sẽ không phải thực hiện thêm một cái thủ tục hành chính nào nữa.
Thế còn đối với trường hợp mà không trùng khớp thì cơ quan thuế sẽ tuyên truyền.
Rồi hướng dẫn và hỗ trợ người nộp thuế để kê khai bổ sung các thông tin mã số thuế cá nhân.
Và trên cơ sở của cái cách làm, cách triển khai như vậy.
Thì Cục Thuế Thái Nguyên cũng đã và đang triển khai.
Sẽ phấn đấu là hoàn thành được cái tiến độ mà Tổng cục Thuế đã giao.
căn cứ trên dữ liệu cá nhân
Dữ liệu xác thực và dữ liệu định danh cá nhân từ cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư.
Ngành thuế đã tiến hành việc đối sánh dữ liệu giữa mã số thuế cá nhân và dữ liệu dân cư.
Đến tháng 6 năm 2023, có 48 triệu mã số thuế cá nhân đã được đối chiếu làm sạch.
hai mươi bảy triệu còn phải bổ sung thêm thông tin
Do có thông tin chưa khớp với từng loại cá nhân nộp thuế.
Bao gồm cá nhân kinh doanh, cá nhân nộp thuế thu nhập cá nhân.
Cá nhân sử dụng đất phi nông nghiệp và các cá nhân còn lại.
Do tính chất của mã số thuế cá nhân.
Khối lượng thì lớn, có tính chất lịch sử được cấp và sử dụng.
Tại các văn bản quy phạm pháp luật.
Qua nhiều thời kỳ.
Do vậy vẫn còn có một cái số lượng.
Mã số thuế cá nhân chưa truy vấn được.
Với mã số định danh của cá nhân.
Từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đối với nhóm mã số thuế này, cơ quan thuế đã triển khai.
Các giải pháp tuyên truyền, hỗ trợ.
Người nộp thuế để kê khai.
Thay đổi thông tin đăng ký thuế đảm bảo truy vấn được.
Việc kết nối dữ liệu chuẩn hóa thông tin.
Tiến tới sử dụng mã định danh cá nhân làm mã số thuế.
Được xem là biện pháp giúp minh bạch, thống nhất thông tin quản lý thuế.
Giúp định danh xác thực được thông tin người nộp thuế.
Giảm thiểu sai sót trong quá trình người nộp thuế thực hiện thủ tục hành chính.
Với ngành thuế thì khi có mã định danh cá nhân.
Là mã số thuế thì ngành thuế cũng sẽ nhận diện.
Người nộp thuế một cách nhanh chóng và dễ dàng hơn.
Hồi xưa thì có thể có mã căn cước công dân.
Số chứng minh thư thì có thể là trùng, cấp trùng, cấp thừa, cấp thiếu, vân vân.
Nhưng mà từ khi có một mã định danh duy nhất.
Thì ngành thuế cũng góp phần giúp ngành thuế là xác định được cái.
Duy nhất, người nộp thuế duy nhất ở khi họ hoạt động.
Hoặc là họ khai thuế bất cứ nơi đâu.
Thì ngành thuế đều có thể xác định và định danh được họ.
Để làm sao cho là phục vụ họ tốt nhất.
Giúp cho họ là có thể nhận diện, nhận biết được cái nghĩa vụ thuế của mình.
Và khai thuế tốt nhất, khai thuế ở bất cứ nơi đâu.
Bên cạnh đó, dữ liệu thuế cũng có thể được chia sẻ.
Với các dữ liệu của các bộ ban ngành khác.
Để phối hợp tăng cường công tác quản lý thuế.
Chống thất thu thuế và minh bạch hoạt động tài chính.
Hiện Tổng cục Thuế đang tiếp tục nâng cấp hệ thống.
Để khai thác hiệu quả nguồn dữ liệu số.
Để phục vụ tốt hơn cho người dân và doanh nghiệp.
Giảm thời gian thủ tục cho cá nhân, doanh nghiệp.
Thực hiện nghĩa vụ kê khai và nộp thuế.
Vâng, thưa quý vị, ngành thuế hiện đang tiếp tục số hóa.
Công tác quản lý thuế và thúc đẩy cung ứng.
Dịch vụ thuế điện tử.
Theo đó, đối với doanh nghiệp, gần 100% số doanh nghiệp.
Đã tham gia sử dụng dịch vụ khai thuế điện tử.
Số lượng hồ sơ khai thuế điện tử tính đến ngày 30 tháng 6.
Là hơn 9,8 triệu hồ sơ.
Rõ ràng, quá trình chuyển đổi số mạnh mẽ.
Trong ngành thuế nói riêng và hoạt động tài chính nói chung.
Đã và đang tạo ra những thay đổi tích cực.
Trong hoạt động của người dân và doanh nghiệp.
Và đến đây, tiểu mục đề án 06.
Vì lợi ích của người dân và doanh nghiệp.
Cũng xin được kết thúc.
Mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi các thông tin thời sự ngay sau đây.